Sinh cho chính mình và gia đình. Bởi chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện chính là của để dành của người lao động tự do.
Với một mức thu nhập thấp không ổn định.
Thì khi tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Người lao động sẽ có lương hưu và bảo đảm nguồn kinh tế khi về già.
Một buổi sáng thứ bảy.
Khi mà hầu hết cán bộ, nhân viên các cơ quan đơn vị đều nghỉ ngơi sau một tuần làm việc.
Thì những người làm bảo hiểm xã hội tỉnh Lâm Đồng.
Vẫn tổ chức đi phát tờ rơi.
Tuyên truyền chế độ, chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Bảo hiểm y tế.
Đến với các tiểu thương khu chợ Đà Lạt.
Trong cái thời gian vừa qua, đối với địa bàn Lâm Đồng.
Trong công tác truyền thông.
Nó cũng gặp có những cái khó khăn.
Thứ nhất là do cái địa bàn Lâm Đồng.
Nó là vùng.
Sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc.
Đời sống hết sức là khó khăn.
Cho nên đối với công tác thực hiện chính sách này.
Nó cũng có những cái khó khăn nhất định.
Khi vận động người dân để tham gia.
Thứ hai nữa thì.
Đối với địa bàn Lâm Đồng.
Qua công tác truyền thông như vậy.
Nó cũng có những cái khó.
Cho nên là nhiều địa phương như vậy.
Cũng có nhiều cái sáng kiến.
Để làm sao đó là chuyển tải được cái chính sách an sinh xã hội.
Đối với mọi người dân hiện nay thì.
Đối với một số địa phương.
Thì người ta sẽ tổ chức bằng hình thức.
Đi từng ngõ gõ từng nhà.
Để vận động người dân tham gia.
Cái thứ hai nữa là.
Đối với một số các đối tượng.
Thì tổ chức thành những nhóm.
Để chúng ta tư vấn trực tiếp.
Để người dân hiểu rõ hơn.
Về cái chính sách an sinh xã hội của Đảng, Nhà nước.
Đây là một cái trăn trở.
Đối với công tác truyền thông trên địa bàn.
Tỉnh Lâm Đồng.
Đối với tất cả các địa phương.
Hiện nay đang có những cái để suy nghĩ.
Làm sao đó.
Thực hiện tốt được cái chính sách này.
Chỉ tính riêng.
Tháng 8 năm nay.
Mặc dù trong bối cảnh khó khăn chung.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Nhưng trên toàn địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Vẫn có hơn 10.000 người tham gia.
Bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Tăng 790 người so với tháng trước.
Có được kết quả đó.
Là nhờ sự nỗ lực không ngừng nghỉ.
Của đội ngũ những người làm bảo hiểm.
Ở tỉnh Lâm Đồng.
Là kết quả của những đợt ra quân vận động.
Trên phạm vi toàn tỉnh.
Với phương châm đi từng ngõ.
Gõ từng nhà, rà từng đối tượng.
Đó cũng là kết quả.
Từ sự vào cuộc của toàn bộ hệ thống chính trị.
Trên địa bàn tỉnh.
Tuy nhiên, bên cạnh những thuận lợi.
Công tác phát triển, mở rộng đối tượng.
Tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Còn gặp không ít khó khăn.
Hiện nay thì đối với cái chính sách.
Nó cũng có những cái khó khăn.
Cho người dân tham gia.
Đó là cái thời gian đóng bảo hiểm.
Phải 20 năm mới đủ điều kiện.
Để được hưởng chế độ hưu trí.
Đây là một cái là.
Người dân sẽ thấy được.
Quá trình người ta tham gia như vậy là rất là dài.
Mong rằng là.
Trong cái kiến nghị.
Đối với các bộ ngành.
Có cái thay đổi.
Có những cái chính sách nó phù hợp hơn.
Có thể là.
Thời gian đóng bảo hiểm.
Có thể thấp hơn khi người dân.
Người ta đủ cái tuổi lao động.
Hết tuổi lao động.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho người dân được hưởng.
Cái chính sách an sinh xã hội của nhà nước.
Thời gian qua.
Bảo hiểm xã hội tỉnh Lâm Đồng.
Cũng phối hợp với Bưu điện tỉnh.
Ủy ban nhân dân các phường xã.
Và nhân viên đại lý thu.
Tổ chức lễ ra quân tuyên truyền.
Vận động phát triển người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Bảo hiểm y tế hộ gia đình.
Riêng lễ ra quân vào cuối tháng 8.
Đã vận động được 833 người.
Tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Và 657 người.
Tham gia bảo hiểm y tế hộ gia đình.
Là một buổi rà soát lại các thông tin.
Và phổ biến kỹ hơn về chính sách thụ hưởng.
Cho hộ nông dân khi tham gia.
Bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Tại gia đình bà Võ Thị Ký.
Ở phường 5, thành phố Đà Lạt.
Gia đình bà có 4 người.
Ngoài hai vợ chồng hiện đang hưởng lương hưu.
Và thẻ bảo hiểm y tế hưu trí.
Còn hai người con làm tự do.
Nên bà đã tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Cho cả hai người con.
Với mức đóng lần lượt là.
và 138.600 đồng trên tháng.